Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã đến thăm tặng quà.
Các gia đình chính sách tại thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến thăm hỏi, tặng quà.
Gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Âm, 98 tuổi, hiện đang thờ hai liệt sĩ.
Và một mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình thương binh Lê Văn Trị, 78 tuổi.
Và gia đình bà Nguyễn Thị Biên, 82 tuổi, là vợ của liệt sĩ Nguyễn Văn Tý.
Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những đóng góp.
Sự hy sinh to lớn của các gia đình chính sách và khẳng định nhà nước.
Nhân dân luôn ghi nhớ công ơn và dành sự quan tâm đặc biệt để chăm lo.
Gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời.
Chúc sức khỏe và mong muốn các gia đình chính sách.
Tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh.
Nhân kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962.
Tháng 7 năm 2020, vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tổ chức gặp mặt các thế hệ lãnh đạo của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Qua các thời kỳ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Đến dự buổi gặp mặt có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân qua các thời kỳ.
Trải qua 58 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn thể hiện.
Bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự đùm bọc giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã vượt qua mọi khó khăn gian khổ, ngày càng lớn mạnh, trưởng thành.
Và lập nhiều chiến công xuất sắc, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong sự nghiệp đổi mới, những thành tích chiến công xuất sắc của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã góp phần quan trọng kiềm chế sự gia tăng của tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc tốt đẹp nhất.
Đến toàn thể các đồng chí tướng lĩnh, cán bộ lão thành, sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân viên.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân qua các thời kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, nhìn lại chặng đường đã qua, lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã góp phần quan trọng vào những chiến công và sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân.
Củng cố niềm tin yêu và sự gắn bó của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng, xứng đáng với truyền thống cảnh sát Việt Nam mưu trí.
Dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Trong những thành tích ấy có sự đóng góp công sức, xương máu của lớp lớp cán bộ chiến sĩ.
Đã dũng cảm quên mình, hy sinh lợi ích riêng tư vì sự bình yên của đất nước, hạnh phúc của nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an xin được tri ân những đóng góp của các thế hệ lãnh đạo.
Của lực lượng cảnh sát đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong các chặng đường lịch sử của đất nước.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã điểm lại những mặt công tác lớn của Bộ Công an đang triển khai.
Thực hiện, quyết tâm giữ vững an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng lần thứ 13.
Qua đó bày tỏ mong muốn các đồng chí cán bộ cấp cao của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tiếp tục đóng góp những ý kiến quý báu, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.

sáng nay hai mươi tháng bảy đoàn công tác của bộ công an nhân dân
Do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng các cấp, Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Trị.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Cùng dự buổi làm việc về phía Tỉnh ủy Quảng Trị.
Có đồng chí Nguyễn Đăng Quang, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Công an tỉnh Quảng Trị đã báo cáo về tình hình công tác đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, cũng như công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng.
các cấp đảng bộ công an tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Trị, đến nay cơ bản được hoàn tất đúng tiến độ yêu cầu.
100% tri bộ, đảng bộ cơ sở thuộc Đảng bộ Công an tỉnh và Đảng bộ Công an huyện, thị xã, thành phố.
Đã tổ chức thành công đại hội nhiệm kỳ 2020-2025. Dự thảo các nội dung văn kiện như.
Báo cáo chính trị, chương trình hành động, trình đại hội đã được chuẩn bị chu đáo và kỹ lưỡng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận và đánh giá cao sự quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo của Tỉnh ủy Quảng Trị đối với lực lượng công an tỉnh trong thời gian qua và đề nghị Tỉnh ủy.
Tiếp tục giúp đỡ trong thời gian tới. Đồng chí yêu cầu trên cơ sở những phát biểu góp ý của các đồng chí.
Trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy và đoàn công tác, Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Trị cần sớm bổ sung.
Chỉnh sửa những nội dung trong văn kiện để hoàn thiện trong thời gian sớm nhất.
Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh cần rút ra bài học kinh nghiệm, chỉ rõ những mặt đã làm được.
Cần phải phát huy, những tồn tại hạn chế cần phải khắc phục trong nhiệm kỳ tới.
Hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại Đại hội đại biểu Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh.
lần thứ nhất nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo chính trị tại đại hội nêu rõ, trong nhiệm kỳ 2018-2020, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công nghiệp An ninh đã tập trung chỉ đạo.
Các cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị thực hiện toàn diện các mặt công tác của Đảng bộ.
Theo đúng mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ chương trình toàn khóa đề ra, qua đó hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những nỗ lực cố gắng.
thành tích mà đảng bộ cục công nghiệp an ninh đã đạt được trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh cần quán triệt sâu sắc các chỉ thị.
Nghị quyết chủ trương của Trung ương Đảng, của Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 51 về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, tăng cường công tác Đảng, công tác chính trị.
Xây dựng Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh thực sự trong sạch vững mạnh.
Đảng ủy, Ban Thường vụ các tổ chức Đảng và cán bộ Đảng viên trong Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo theo chiều hướng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Giữ vững nguyên tắc tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách tự phê bình và phê bình.
Đi đôi với phát huy vai trò trách nhiệm, tính chủ động gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu, bí thư cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị giữ vững ý thức kỷ luật trong từng tổ chức Đảng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh cần chủ động hơn nữa trong tham mưu cấp có thẩm quyền.
Ban hành các văn bản hoàn thiện các quy định pháp luật, tạo hành lang pháp lý vững chắc về phát triển công nghiệp an ninh.
Doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp công lập, cơ sở sản xuất trong Công an Nhân dân.
Bên cạnh đó, Cục Công nghiệp An ninh cần phối hợp chặt chẽ với các cơ sở nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Để nghiên cứu sản xuất những sản phẩm đặc thù, chuyên sâu, chất lượng cao phục vụ yêu cầu công tác chiến đấu.
Tăng cường hợp tác quốc tế về công nghiệp an ninh, nghiên cứu sản xuất hoặc chuyển giao công nghệ các sản phẩm mũi nhọn, chuyên sâu, chất lượng cao.
Đảng bộ Công an tỉnh Kon Tum vừa tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 7 nhiệm kỳ.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Công an tỉnh Kon Tum đã làm tốt công tác tham mưu cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo triển khai thực hiện các chủ trương công tác lớn của Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh trật tự.
Giải quyết các tình hình liên quan đến dân tộc tôn giáo, nông thôn ngay từ cơ sở, không để tạo điểm nóng bất ngờ.
Đồng thời chỉ đạo triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử phạt với tỷ lệ điều tra khám phá án cao.
Tại đại hội, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến vào báo cáo chính trị.
Báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020 và các văn kiện của cấp trên.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh.
Sau đại hội, Đảng bộ Công an tỉnh Kon Tum cần triển khai toàn diện và nhanh chóng các nghị quyết của Đảng bộ.
Trong nhiệm kỳ tới đến từng chi bộ, đồng thời thực hiện nghiêm túc các chủ trương của Đảng.
Nhà nước, chỉ đạo của Bộ Công an, của tỉnh ủy về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đặc biệt, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đề nghị Công an tỉnh Kon Tum tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Chủ trương kiện toàn tổ chức bộ máy công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Với phương châm bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 23 đồng chí.
Và bầu 15 đồng chí trong đoàn đại biểu dự đại hội cấp trên.
Thưa quý vị, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 7 năm 2020 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 46.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Sau khi xem xét các báo cáo, kết quả kiểm tra Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Bình.
Về thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Kết quả giám sát Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Gia Lai và Đắk Lắk.
Về thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, công tác cán bộ, lãnh đạo chỉ đạo.
Giải quyết một số vụ án, vụ việc nổi cộm dư luận xã hội quan tâm và thực hiện trách nhiệm nêu gương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được kiểm tra giám sát, phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục những hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Gia Lai tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Gia Lai trong lãnh đạo chỉ đạo công tác điều tra.
Xử lý các vụ án, vụ việc và tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm trên địa bàn tỉnh. 2.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp 44 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Lê Quang Hào.
Đảng ủy viên, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Cảnh cáo đồng chí Mai Tuấn Anh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên và đồng chí Trần Văn Tám.
Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC.
Khiển trách đồng chí Trần Quốc Việt, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Và đồng chí Nguyễn Văn Nhi, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC.
Yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty VEC nhiệm kỳ 2015 2020 theo quy định.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo xử lý kỷ luật về mặt hành chính.
Và kịp thời bố trí công tác khác đối với đồng chí Mai Tuấn Anh, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Và đồng chí Trần Văn Tám, Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị lãnh đạo chỉ huy, các đồng chí Trung tướng Dương Đức Hòa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân khu 2, Thiếu tướng Nguyễn Hoàng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân đoàn 4.
Thiếu tướng Phạm Lâm Hồng, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân khu, nguyên Bí thư Đảng ủy Bộ Tham mưu, nguyên Phó Tham mưu trưởng Quân khu 2.
Và Đại tá Nguyễn Trọng Lương, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Bộ Tham mưu, nguyên Phó Bí thư Chi bộ, nguyên Chánh Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân đoàn 4.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và pháp luật về quản lý sử dụng đất đai.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hoàng và Đại tá Nguyễn Trọng Lương.
Khiển trách Thiếu tướng Phạm Lâm Hồng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Dương Đức Hòa.
Qua kiểm tra giải quyết tố cáo và thi hành kỷ luật Đảng của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai.
Đối với đồng chí Đặng Phan Trung, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Đảng đoàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Gia Lai, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Đồng chí Đặng Phan Trung đã can thiệp không đúng quy định vào hoạt động của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Đặng Phan Trung.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Hữu Tín, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Đào Anh Kiệt, nguyên Thành ủy viên, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên.
Và Môi trường tp Hcm do vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Đồng chí Nguyễn Văn Điều, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Thái Bình.
Do đã vi phạm nghiêm trọng quy định về những điều đảng viên không được làm, về trách nhiệm nêu gương và luật giao thông đường bộ.
Xét đơn khiếu nại kỷ luật của Đảng của đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định giữ nguyên hình thức kỷ luật.
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Bùi Tiến Lợi do trong thời gian giữ cương vị thượng tá.
Chủ nhiệm bộ môn chủ nghĩa xã hội khoa học, trường sĩ quan công binh đã có những bài viết phát ngôn trên mạng xã hội.
Trái với quan điểm, đường lối của Đảng, Nhà nước, suy thoái nghiêm trọng về tư tưởng chính trị, tự diễn biến.
Tự chuyển hóa để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá Đảng, nhà nước.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng.
Đối với một số trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.